tôi kiến nghị cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra và phạt nặng tình trạng quảng cáo thuốc thực phẩm chức năng chản lan như hiện nay
Đặt ra là vấn đề cấp bách. Ngoài việc phạt nặng cơ sở kinh doanh quảng cáo không đúng, còn phải phạt nặng các cá nhân phát tán thông tin không đúng đến người tiêu dùng. Tôi kiến nghị cơ quan chức năng thường xuyên kiểm tra và phạt nặng tình trạng quảng cáo thuốc, thực phẩm chức năng tràn lan như hiện nay. Cứ thần thánh hóa công dụng rồi phát tán quảng cáo tràn lan và cuối cùng người nhẹ dạ cả tin chịu hết.
Theo nhiều cư dân mạng, cái tên Hoàng Hường nổi danh trên khắp các diễn đàn mạng xã hội thời gian qua.
Với nhiều livestream quảng cáo bán thuốc nam trị xương khớp, nước súc miệng với lời lẽ tâng bốc về công dụng của sản phẩm.
Điển hình là nước súc miệng họng Hoàng Hường.
Vốn không được cấp phép là thuốc chữa bệnh nhưng vẫn được quảng cáo như thuốc điều trị các bệnh hôi miệng lâu năm.
Hôi từ kiếp trước sang kiếp này, thậm chí điều trị viêm lợi.
Và không ít cư dân mạng đã tin dùng sản phẩm như một loại thuốc đặc trị có hiệu quả cao như lời quảng cáo, với giá thành không hề nhỏ.
Công dụng đến đâu thì chưa rõ, nhưng việc quảng cáo sai sự thật.
Ảnh hưởng tới người tiêu dùng trong việc chăm sóc sức khỏe là không thể chấp nhận và cần phải xử lý nghiêm khắc hơn nữa.
Kiếm lời từ việc lừa.
Dối khách hàng và quảng cáo sai sự thật gây hậu quả đến sức khỏe người dân thì không thể chỉ phạt tiền là xong.
Gần 600.000 đồng cho một hộp nước súc miệng thần thánh. Không thể tưởng tượng được bao nhiêu người đã bị lừa mua sản phẩm.
Tôi nghĩ các cơ quan chức năng cần vào cuộc kiểm tra, xác minh cụ thể, nếu có dấu hiệu lừa đảo khách hàng phải truy tố.
Xử lý trước pháp luật để ngăn chặn vấn nạn quảng cáo sai sự thật.
Lên mạng, hàng loạt thủ đoạn chiêu trò quảng cáo thu hút view like trên.
Các nền tảng mạng xã hội, từ các lang băm đã tác động rất lớn tới nhận thức về công dụng của các sản phẩm bảo vệ sức khỏe.
Để từ đó, việc lừa dối khách hàng diễn ra trong thời gian dài, ảnh hưởng tới không chỉ sức khỏe người tiêu dùng.
Mà còn gây thiệt hại về mặt kinh tế với không ít người tin dùng sản phẩm quảng cáo sai sự thật này.
Liệu rằng có hành vi lừa đảo để chiếm đoạt tiền từ khách hàng hay không?
Hay những hành vi quảng cáo sai sự thật, thực phẩm bảo vệ sức khỏe ảnh hưởng như thế nào tới người dân?
Điều này chỉ có thể làm rõ khi các cơ quan chức năng điều tra xác minh cụ thể vụ việc.
Cư dân mạng mong rằng người dân cần tỉnh táo khi tiếp nhận các thông tin quảng cáo trên mạng xã hội.
Và lựa chọn các sản phẩm chính hãng có thương hiệu uy tín trong lĩnh vực chăm sóc sức khỏe để tránh tiền mất tật mang.
Bạn nghĩ sao về vấn đề này?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.